Thưa quý vị, chỉ vì tranh nhau bài hát yêu thích mà một nhóm khách đã xảy ra mâu thuẫn cãi cọ.
Và đánh nhau ngay tại quán cà phê hát cho nhau nghe. Vụ ẩu đả đã khiến một người tử vong.
Công an quận Thanh Xuân phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã bắt giữ đối tượng gây án.
Nguyễn Mạnh Tân, sinh năm 1977, trú tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Theo tài liệu điều tra, vào tối ngày 30 tháng 7 tại quán cà phê Hát cho nhau nghe.
Có địa chỉ tại 103 đường Khương Đình, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, một nhóm khoảng từ 12.
Tuổi trung niên đến uống bia và cùng hát chung. Sau đó một số người xảy ra mâu thuẫn cãi cọ và đánh nhau ngay tại bàn.
Chỉ vì tranh nhau bài hát yêu thích. Trong lúc hỗn loạn và do đã ngấm men bia rượu trong người.
Nguyễn Mạnh Tân đã dùng một viên gạch ném thẳng vào đầu anh Nguyễn Bá Hà sinh năm 1976.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Khi thấy nạn nhân gục ngã, Tân hoảng sợ lái xe bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong sau đó 2 ngày.
Khi biết tin nạn nhân tử vong, Nguyễn Mạnh Tân đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi gây án.
Hiện công an quận Thanh Xuân đã tiến hành khởi tố Nguyễn Mạnh Tân về hành vi giết người.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án giết người xảy ra tại xã Mỹ Lộc.
Huyện Tam Bình, đồng thời tuyên các mức án tương xứng với từng hành vi phạm tội của các bị cáo.
Do có mâu thuẫn chuyện tiền bạc từ trước giữa Phạm Dũng Mãnh và Hồ Hoàng Luân.
Nên khi phát hiện Luân cùng với Nguyễn Thanh Hoàng và Lê Quang Danh ngồi nhậu bàn kế bên.
Mãnh đã gọi điện cho Thuấn, Bảo Anh, Trọng, Minh Luân và Thiện cầm theo hung khí đến để đánh nhóm của Luân.
Thuấn và Trọng cầm mã tấu chém nhiều nhát làm Hoàng và Luân bị thương rất nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Dũng Mãnh 15 năm tù, Nguyễn Quốc Bảo Anh 14 năm tù.
Tôn Minh Luân, Lê Hữu Thiện, Trần Quốc Trọng và Trần Quang Thuấn từ 7 đến 9 năm tù cùng với tội giết người.
Đồng thời buộc các bị cáo phải bồi thường cho các bị hại số tiền trên 370 triệu đồng.
Nam thanh niên nghiên cứu cách chế tạo súng trên mạng rồi làm thiết kế in 3D, sau đó chế tạo súng để bán nhằm thu lợi bất chính.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Ngọc Sơn, 23 tuổi.
Trú tại quận Liên Chiểu về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Kết quả xác định tháng 7 năm 2023, khi lên mạng, Sơn phát hiện nhiều trang mạng nước ngoài.
Đăng tải thông tin vũ khí quân dụng được làm từ nhựa thông qua máy in 3D.
Nên tìm kiếm các bản thiết kế súng và đặt dịch vụ in 3D tại Việt Nam.
Nhận được các linh kiện in 3D, Sơn tự làm thêm nòng bằng đồng, khoan tiện kim hỏa và lò xo để lắp vào súng.
Khi súng đã hoàn chỉnh, thanh niên này đang bán.
Sau đó, Sơn đem bốn khẩu súng gửi cho khách hàng thông qua dịch vụ giao hàng tại bưu cục giao hàng tiết kiệm.
Ở phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Sau khi Sơn gửi hàng, cơ quan an ninh điều tra phối hợp với bưu cục đã kiểm tra, phát hiện và tạm giữ 4 khẩu súng.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa ra công điện về bảo đảm an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Trong công điện, Thủ tướng giao Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, chở quá tải trọng.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường tuyên truyền và hướng dẫn học sinh, sinh viên các kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Xử lý hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, tăng cường công tác kiểm tra giám sát các xe ô tô đưa đón học sinh.
Xử lý nghiêm, đình chỉ hoạt động các bến thủy không có giấy phép hoạt động, các phương tiện thủy không trang bị phao, áo phao.
Dụng cụ nổi cứu sinh cá nhân hoặc không bảo đảm an toàn. Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, công an xã tăng cường kiểm tra.
Và xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông tại khu vực trường học theo thẩm quyền.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chỉnh trang, nâng cao điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhất là các tuyến giao thông chính, các đầu mối giao thông quan trọng, trung tâm thu hút khách du lịch.
Ra soát các địa điểm, khu vực có nguy cơ sạt lở cao và tăng cường cảnh báo nếu cần thiết.
Tăng cường quản lý hoạt động vận tải ngay từ đầu bến bãi, nhà ga, khẩn trương xử lý các điểm đen tai nạn giao thông mới phát sinh.
Khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị và trả lại lòng đường cho nhân dân đi lại trong thời gian nghỉ lễ.
Tỉnh Yên Bái là địa phương chịu thiệt hại nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.
Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ công an đã khắc phục mọi khó khăn, nỗ lực giúp đỡ người dân di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Khơi thông các tuyến đường lên thôn bản, dọn dẹp đất đá, sửa lại nhà cửa, đúng với tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Tuyến đường lên bản Hàng Đề Đài, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải bị sạt lở hư hỏng nặng nề sau trận mưa lũ ngày 5 tháng 8 vừa qua với hàng trăm điểm sạt lở.
Hơn 100 hộ gia đình bị cô lập, chia cắt, lực lượng cứu hộ cũng gặp rất nhiều khó khăn để tiếp cận và hỗ trợ người dân.
tuyến đường lên bản hàng đề đài xã khao mang huyện mù cang trải bị sạt lở thu hỏng nặng nề sau trận mưa lũ ngày năm tháng tám vừa qua với hàng trăm điểm sạt lở
Gây sạt lở con đường về bản rồi, sạt nhiều lắm, làm hỏng hết đường nên bà con đi lại rất là khó khăn.
Hôm nay được các anh công an lên giúp đỡ bà con làm lại đường, chúng tôi rất cảm ơn các anh công an.
Với tinh thần khẩn trương, tất cả vì nhân dân phục vụ, đoàn thanh niên công an tỉnh Yên Bái đã có mặt từ rất sớm tại các điểm sạt lở, sát cánh cùng nhân dân khắc phục, khơi thông và mở mới các tuyến đường lên các thôn, bản.
Chúng tôi cùng với chính quyền địa phương cũng như là người dân thì đã thực hiện việc.
Khai thông các điểm sạt lở trên các tuyến đường lên thôn bản. Qua đó thì giúp người dân thuận tiện đi lại hơn. Cùng với đó là giúp người dân ở trên này là khắc phục đối với những ngôi nhà bị sạt lở, những dọn dẹp nhà cửa, giúp người dân thì sớm ổn định cuộc sống.
Trận mưa lớn xảy ra đã gây lũ ống và sạt lở đất. Hơn 200 ngôi nhà bị ảnh hưởng, trong đó 68 ngôi nhà bị sập, cuốn trôi hoàn toàn, 144 nhà bị thiệt hại nặng và 36 nhà phải di rời khẩn cấp.
Sau mưa lũ, căn nhà của anh Lù A Páo ở bản Khao Mang, xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải đã bị hàng chục mét khối đất đá sạt lở vào nhà. Lực lượng công an đã kịp thời giúp gia đình anh di rời đến nơi an toàn.
Trận mưa vừa qua nhiều đất đá đã sạt lở xuống nhà chúng tôi, làm hư hỏng nhà rồi. Hôm nay được các anh công an đến giúp đỡ dọn dẹp đất đá, sửa lại nhà cho gia đình. Các anh đã giúp chúng tôi sớm ổn định lại cuộc sống. Tôi rất cảm ơn các anh.
Cùng với công tác giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ, Công an tỉnh Yên Bái đã đến thăm, trao các suất quà hỗ trợ cho người dân bị ảnh hưởng tại các xã Hồ Bốn, Khao Mang và Lao Chải. Qua đó kịp thời động viên giúp người dân vượt qua những khó khăn trước mắt, nhanh chóng ổn định lại cuộc sống. Chúng tôi cũng đã phát động cái tinh thần tình nguyện của đoàn viên thanh niên.
Giao Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, chở quá tải trọng.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường tuyên truyền và hướng dẫn học sinh, sinh viên.
Các kỹ năng tham gia giao thông an toàn, xử lý hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát các xe ô tô đưa đón học sinh, xử lý nghiêm.
Đình chỉ hoạt động các bến thủy không có giấy phép hoạt động, các phương tiện thủy không trang bị phao.
Áo phao, dụng cụ nổi cứu sinh cá nhân hoặc không bảo đảm an toàn. Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an xã tăng cường kiểm tra và xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông tại khu vực trường học theo thẩm quyền.
Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo chỉnh trang, nâng cao điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhất là các tuyến giao thông chính, các đầu mối giao thông quan trọng, trung tâm thu hút khách du lịch.
Ra soát các địa điểm, khu vực có nguy cơ sạt lở cao và tăng cường cảnh báo nếu cần thiết.
Tăng cường quản lý hoạt động vận tải ngay từ đầu bến bãi, nhà ga, khẩn trương xử lý các điểm đen tai nạn giao thông mới phát sinh.
Khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị và trả lại lòng đường cho nhân dân đi lại trong thời gian nghỉ lễ.
Ngày tổ chức đấu giá biển số ô tô phiên thứ nhất sẽ được chính thức diễn ra vào ngày 22 tháng 8 tới đây.
Với 11 biển số của 10 tỉnh thành phố được đưa ra đấu giá.
Theo dự kiến, trong phiên đầu tiên sẽ xuất hiện xe biển số xe là ngũ.
Quý nằm trong giải số của Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang được đưa ra đấu giá.
Đáng chú ý, trong danh sách xuất hiện nhiều biển số ngũ quý như 98A 66666 Bắc Giang, 19A 55555 Phú Thọ.
A 99999 Thanh Hóa, 30 K 55555 Hà Nội và 51 K 88888 Thành phố Hồ Chí Minh.
Các biển số còn lại trong phiên đấu giá đầu tiên còn có 4.
A 79999 Đà Nẵng, 47A 59999 Đắk Lắk, 65A 39999 Cần Thơ, 15K 18888 Hải Phòng, 30K 56789 Hà Nội.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, thời gian đăng ký, nộp hồ sơ, nộp tiền đặt cọc phải trước 0 giờ ngày 19 tháng.
Thời gian đấu giá sẽ là 60 phút một biển số ô tô.
Người dân tham gia đấu giá tại trang web vpa.com.vn.
Khách hàng lựa chọn mục đấu giá.
Biển số xe ô tô, đăng ký tài khoản, vào phòng đấu giá và truy cập vào cuộc đấu giá để tham gia trả giá.
Thưa quý vị, kể từ ngày 2 tháng 8 thì tất cả các sân bay trên cả nước đã chính thức đưa vào triển khai làm thủ tục bay bằng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 qua ứng dụng VNeID.
Tuy nhiên, qua thực tế ghi nhận thì tỷ lệ sử dụng vẫn ở mức thấp do phần đông người dân vẫn có thói quen dùng các loại giấy tờ truyền thống khi lên tàu bay.
Để giúp người dân tối ưu hóa thời gian khi sử dụng.
Tài khoản định danh điện tử cũng như đảm bảo được tính xác thực của thông tin cá nhân.
Mới đây, Bộ Công an đã đưa vào sử dụng thiết bị xác thực điện tử VNeID tại các khu vực kiểm soát an ninh sân bay.
Và với thiết bị này, người dân chỉ mất từ 2 đến 3 giây khi làm thủ tục lên tàu bay.
Tại khu vực làm thủ tục qua cửa an ninh hàng không. Sau khi được trải nghiệm việc xác thực tài khoản định danh điện tử mức độ 2 bằng thiết bị mới đây.
Nhiều hành khách đã đánh giá cao sự tiện lợi và không vướng phải trở ngại nào.
Thực hiện. Trước đây tôi cũng thường đi sân bay và tôi vẫn phải chuẩn bị đầy đủ cái như căn cước công dân thì nó cũng mất thời gian hơn một chút.
Bây giờ tôi thấy dùng cái VNeID mức độ 2 nó nhanh gọn nhẹ hơn.
Trước thì khoảng 4-5 giây, chắc cái này thì khoảng 2 giây.
Cảm thấy là rất là hài lòng, cảm thấy thủ tục rất là nhanh, thuận lợi.
Mà tất cả người dân làm được như này thì tôi nói là quá tốt.
Trường hợp là mạng nó bị lỗi thôi, còn trong trường hợp mà hệ thống mạng nó ok.
Thì mình nghĩ là sẽ tránh cho khách hàng cái việc là quên giấy tờ ở nhà và với việc mình sẽ không phải nhớ mang các giấy tờ tùy thân.
Thông tin hành khách nhanh chóng được xác thực và hiển thị.
Cán bộ an ninh ngay lập tức cũng nhìn thấy trực quan thông tin này.
Nhờ đó kịp thời phát hiện thông tin giấy tờ là thật hay giả.
Việc đưa vào sử dụng thiết bị xác thực này sẽ giảm thiểu rủi ro an ninh.
Nâng cao hiệu quả hoạt động công tác quản lý tại sân bay.
Dấu hiệu bình thường chẳng hạn như khách mở ra mà thấy.
Không vấn đề gì thì cũng nhanh thôi, thì hành khách có thể coi như nhân viên an ninh có thể đối chiếu qua đấy và sẽ coi như là cho vào bình thường.
Còn nếu có nghi vấn thì hành khách đương nhiên là phải mở cái QR và nhân viên an ninh trực tại vị trí đấy lại phải mở điện thoại ra để quét mã QR đấy xem có cái mã đấy có đúng hay không.
Theo ghi nhận thực tế, số lượng hành khách sử dụng VNeID khi làm thủ tục đi tàu bay đã tăng lên so với thời gian thí điểm trước đây.
Tuy nhiên, trong quá trình sử dụng vẫn còn một số khó khăn.
Như lỗi hệ thống hay bị lỗi mạng.
Một số hành khách làm thủ tục trực tuyến gặp khó khi đối sánh thông tin do vừa kiểm tra vé, vừa kiểm tra tài khoản ứng dụng VNeID trên cùng một thiết bị.
Trong cái quá trình thực hiện nâng cấp thì sẽ có những cái lỗi phát sinh và chúng tôi sẽ khắc phục xử lý ngay.
Từ phía Bộ Công an thì các cái đơn vị bộ ngành ở các cái đơn vị mà quản lý của sân bay thì cũng phải phối hợp rất là chặt chẽ triển khai cái giải pháp này để kiểm tra tại sân bay.
Trong thời gian tới thì có thể tích hợp được thêm các loại giấy tờ khác, ví dụ như tích hợp cả vé máy bay.
Chỉ cần cái tài khoản định danh điện tử thôi cũng có thể là check in tất cả trong một và không cần phải vé máy bay đính kèm khi mà các điều kiện cho phép.
Để người dân dễ dàng sử dụng tài khoản định danh mức độ 2 khi làm thủ tục đi tàu bay.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư khuyến cáo người dân cần phải chủ động bật tính năng xác minh trong ứng dụng VNeID.
Mã QR được tạo lập dùng để quét qua thiết bị.
Chỉ có thời hạn.
Trong một phút, nếu quá, công dân cần tạo lại mã QR.
Hiện các thiết bị xác thực này cũng đang được các đơn vị chức năng của các bộ ngành triển khai lắp đặt.
Nhằm hỗ trợ cho công tác kiểm soát hành khách tại các cảng hàng không trên cả nước.
Đồng thời thay đổi thói quen của công dân từ việc dùng các giấy tờ truyền thống sang phương tiện điện tử.
Để đảm bảo cung ứng điện an toàn ổn định trong tháng 8 và những tháng cuối năm 2024.
bộ công thương đã có văn bản số năm nghìn hai trăm linh sáu
5206 yêu cầu các đơn vị EVN, Tổng công ty khoáng sản và Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Đảm bảo vận hành hệ thống và cung cấp điện.
Theo đó, các đơn vị phát điện chỉ đạo tất cả các nhà máy điện thuộc phạm vi quản lý theo dõi.
Giám sát chặt chẽ công tác vận hành thiết bị của nhà máy, không để xảy ra sự cố chủ quan.
Tăng cường công tác kiểm tra, củng cố thiết bị, khắc phục các khiếm khuyết đảm bảo nâng cao độ tin cậy vận hành.
Nâng cao khả năng phát điện của các tổ máy phát điện.
Cùng với đó, các doanh nghiệp rà soát đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố.
Và đưa vào vận hành các tổ máy nhiệt điện bị sự cố dài ngày, khẩn trương khắc phục các sự cố ngắn ngày.